Người phát ngôn Stefan Dujarric của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres mới đây cho biết.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về lệnh cấm mới đây của chính quyền Taliban.
Tại Afghanistan. Theo đó, cấm phụ nữ làm việc cho các tổ chức phi chính phủ trong nước và quốc tế.
Theo người phát ngôn Dujarric, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres đã tái khẳng định.
Tất cả phụ nữ đều có quyền tham gia lực lượng lao động, góp phần đem lại những lợi ích tốt đẹp hơn.
Quyết định của chính quyền Taliban sẽ làm suy yếu hoạt động của nhiều tổ chức trên khắp Afghanistan.
Trong việc giúp đỡ những người dễ bị tổn thương nhất, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em gái.
Liên Hợp Quốc và các đối tác, bao gồm các NGO trong nước và quốc tế.
Đang giúp đỡ 28 triệu người Afghanistan phải phụ thuộc vào viện trợ nhân đạo.
Liên Hợp Quốc lưu ý rằng việc đảm bảo công tác hỗ trợ nhân đạo diễn ra hiệu quả.
Đòi hỏi việc tiếp cận đầy đủ, an toàn và không bị cản trở cho tất cả nhân viên viện trợ.
Bao gồm cả phụ nữ.